Ngày 5 tháng 4, Ngoại trưởng các nước thuộc Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã nhóm họp tại Bruxelles, Bỉ sau khi kết nạp Phần Lan là thành viên mới.
Nội dung chính của cuộc họp là việc tăng cường đầu tư quốc phòng.
Các ngoại trưởng đã đánh giá những thách thức an ninh mới đối với NATO, bao gồm sự cạnh tranh chiến lược ngày càng gia tăng và sự liên kết chặt chẽ giữa Nga với Trung Quốc.
Tổng thư ký NATO Stoltenberg hy vọng các nước thành viên của khối sẽ thông qua cam kết dành ít nhất 2% GDP để đầu tư quốc phòng.
Ông Stoltenberg cũng nhấn mạnh việc cần thiết phải tiếp tục hỗ trợ quân sự cho Ukraine và các nước đối tác như Bosnia, Herzegovina, Moldova và Georgia.
Cùng ngày, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cho biết ông đã thảo luận với người đồng cấp Mỹ Antony Blinken về việc Thụy Điển xin gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Ve Blinken'ın ayrıca F-16
Và những diễn biến liên quan đến việc Ankara mua máy bay chiến đấu F-16 của.
ngoại trưởng thổ nhĩ kỳ mevlut cavusoglu cho biết ông đã thảo luận với người đồng cấp mỹ antony blinken về việc accra mua máy bay chiến đấu